Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa xuất hiện một thủ đoạn tội phạm lừa đảo mới hết sức tinh vi.
Các đối tượng đã đánh vào lòng tham của những người ham chơi lô tô số đề để mạo danh là người của công ty xổ số kiến thiết và lừa đảo với số tiền hàng tỷ đồng.
Hai đối tượng chuyên lừa đảo trên mạng Internet để chiếm đoạt hàng tỷ đồng bằng thủ đoạn trên là Lê Văn Dinh và Đặng Thanh Tuấn, đều sinh năm 1985 ở thành phố Cần Thơ.
Theo kết quả điều tra ban đầu của cơ quan cảnh sát điều tra công an Thanh Hóa, chỉ tính từ cuối tháng 8 năm 2016 đến khi bị bắt.
Hai đối tượng này đã thường xuyên lên mạng internet tìm kiếm thông tin cá nhân, số điện thoại của các bị hại, sau đó sử dụng sim giác gọi vào số máy đó.
Ban đầu các đối tượng vờ như là người quen rồi hỏi thăm sức khỏe, tình hình công việc và tự giới thiệu.
Hiện đang công tác ở công ty xổ số kiến thiết thủ đô, đồng thời có người quen là tổng giám đốc công ty xổ số kiến thiết thủ đô.
Nhằm lấy niềm tin của những người nhẹ dạ lại mong muốn làm giàu nhanh chóng. Lên mạng gõ lên hồ sơ công ty đó, rồi Vinh với em đồ kia lên, rồi Vinh phát hiện được cái số điện của anh Hậu, thì Vinh liên hệ làm quen với anh Hậu. Sau đó là Vinh giới thiệu là đang làm trong công ty xổ số, rồi Vinh.
Sau khi tạo được niềm tin của bị hại, các đối tượng giới thiệu hiện đang được giao nhiệm vụ triệt xóa các đối tượng thư ký lô đề.
Đầu nậu tại các địa phương nhằm mục đích lấy nguồn thu để gây quỹ ủng hộ đồng bào lũ lụt, quỹ chất độc màu da cam và quỹ tấm lòng vàng.
Nếu các bị hại muốn tham gia sẽ được giới thiệu và khi đã là thành viên sẽ được báo cho các số lô số đề trúng thưởng.
Khi bị hại đồng ý, bọn chúng sẽ cho số bất kỳ và nếu nạn nhân nào tình cờ trúng thưởng thì phải chuyển 10% số tiền trúng thưởng vào tài khoản ATM của Dinh và Tuấn.
Với thủ đoạn trên, chỉ trong 3 ngày, từ ngày 21 đến ngày 23 tháng 8 năm 2000.